các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại quyết định mới nhất này, Bộ Y tế bãi bỏ quyết định số 3122 QĐ-BIT ngày 28 tháng 6 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Y tế phê duyệt.
Có điều kiện vaccine cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch bệnh COVID-19 và các quyết định sửa đổi quyết định 3122 tính đến ngày 27 tháng 3.
Bộ Y tế cho biết, Việt Nam đã tiếp nhận 227,8 triệu liều vaccine phòng COVID-19, trong đó có hơn 14 triệu liều vaccine Moderna.
Vậy, việc bổ sung liều tiêm.
25 ml mũi đối với vaccine Moderna, tức 1/2 liều cơ bản sẽ giúp cho khả năng phòng virus corona được nâng cao.
Quyết định này của Bộ Y tế có ý nghĩa vô cùng lớn đối với nhóm đối tượng ưu tiên như là người già và trẻ nhỏ cũng như nhóm đối tượng có sức đề kháng kém hoặc mắc các bệnh lý đặc biệt.
Thông tin về kế hoạch của liều tiêm này sẽ được chúng tôi cập nhật ngay khi có thông tin từ Bộ Y tế.
Mặc dù có nhiều nghiên cứu phát minh ra các sản phẩm chống lại virus corona, nhưng cho đến hiện tại vẫn chưa có phương án nào vượt trội.
Và có tính ứng dụng tốt hơn vaccine.
Minh chứng là theo một nghiên cứu đăng tải trên tạp chí Y khoa New England số ra ngày 30 tháng 3.
Việc tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi đã giúp làm giảm hơn 2 phần 3 số ca nhập viện.
Cũng như ngăn bệnh trở nặng ở lứa tuổi này trong làn sóng dịch COVID-19 do biến thể Omicron gây ra tại Mỹ.
Các nhà nghiên cứu đã khai thác dữ liệu về 1.185 trẻ mắc COVID-19 được ghi nhận tại 31 bệnh viện nhi trên toàn nước Mỹ.
Bao gồm 918 em từ 12 đến 18 tuổi.
Và 267 em từ 5 đến 11 tuổi, so sánh với các bệnh nhân ở các lứa tuổi như trên nhập viện vì lý do khác.
Nghiên cứu được thực hiện từ tháng 7 năm 2021 đến hết ngày 17 tháng 2 năm 2022.
Đây là quãng thời gian mà biến thể Delta và Omicron hoành hành tại Mỹ, đặc biệt ở nhóm trẻ 5 đến 11 tuổi.
Lợi ích mà việc tiêm vaccine mang lại chỉ có thể được đánh giá trong thời gian lây lan biến thể Omicron.
Bởi đến tháng 10 năm 2021, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ.
FDA mới cấp phép sử dụng vaccine ngừa COVID-19 của hãng Pfizer-BioNTech cho trẻ ở lứa tuổi này.
Sau khi quan sát, các nhà nghiên cứu kết luận rằng ở nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Việc tiêm hai liều vaccine ngừa COVID-19 của hãng Pfizer-BioNTech lại mang lại hiệu quả bảo vệ không phải nhập viện.
Lên tới 68% trong thời gian biến thể Omicron hoành hành.
Do nhóm lứa tuổi này mới gần đây được phép tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Nên vẫn chưa đủ số lượng trẻ để đưa ra đánh giá riêng.
Về bệnh trở nặng. Nhóm thanh thiếu niên từ 12 đến 18 tuổi.
Việc tiêm phòng mang lại hiệu quả bảo vệ tới 92%, giúp không phải nhập viện do biến thể Delta.
Và tỷ lệ này là 40% ở những người mắc biến thể Omicron.
Việc tiêm chủng mang lại hiệu quả 96% trong việc ngăn bệnh trở nặng trong giai đoạn biến thể Delta lây lan.
và 79% trong thời gian biến thể Omicron hoành hành.
Theo số liệu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Tính đến ngày 16 tháng 3.
Chỉ 27% trẻ em từ 5 đến 11 tuổi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Trong khi tỷ lệ này ở nhóm từ 12 đến 17 tuổi là 57.
Tiến sĩ Adrian Randolph, đồng tác giả nghiên cứu thuộc Bệnh viện Nhi Boston và CDC khẳng định.
Lợi ích của vaccine và khuyến cáo người dân nên cho trẻ tiêm phòng.
Rõ ràng có thể thấy rằng việc tiêm vaccine thực sự có hiệu quả với nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi tại Mỹ.
Khi hiệu quả phòng bệnh lên tới 68% trong thời gian biến thể Omicron hoành hành.
Lợi ích của việc tiêm phòng lớn hơn nhiều so với những rủi ro của việc không tiêm phòng gây ra khi số ca bệnh trở nặng, trẻ có thể gây ra những hậu quả.
Vì vậy, các bậc phụ huynh cũng không nên mang tâm lý quá lo sợ khi cho trẻ tiêm phòng.
Vì không phải trường hợp nào cũng xảy ra vấn đề nguy hiểm đâu ạ.